Hôm nay các em học sinh trên cả nước sẽ làm thủ tục dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Và không biết là tình hình thời tiết liệu có thuận lợi cho các sĩ tử hay không chị Minh Hương?
Vâng, chị Minh Phương cũng như quý vị khán giả thân mến.
Tại khu vực thành phố Hà Nội và các nơi khác ở miền Bắc thì mưa chủ yếu sẽ xảy ra vào buổi sáng.
Sau đó thì đến trưa trời sẽ nắng, nhiệt độ sẽ tăng từ 2 đến 3 độ C với ngày hôm qua lên mức là 32 độ C.
Và sang các ngày tiếp theo thì mưa sẽ giảm dần và trời nóng hơn.
Bởi vậy các thí sinh khi đi thi thì nên mặc quần áo thoáng rộng và mang theo nước uống.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé